Sau khi ăn gỏi cá, hai vợ chồng ở Tiên Lãng, Hải Phòng xuất hiện cảm giác gai rét, đau bụng, buồn nôn, nôn ra dịch thức ăn, đại tiện phân lỏng nhiều lần, được đưa đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Các bác sĩ cho biết, sau khi tiếp nhận ca bệnh, người chồng với các biểu hiện chóng mặt, đau bụng thượng vị, quanh rốn, quặn cơn, tức ngực, SpO2 87%, huyết áp tụt 65/40, sốt cao, rét run, đồng thời bilan nhiễm khuẩn tăng cao.
Qua đánh giá và cận lâm sàng, các bác sĩ chẩn đoán sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, theo dõi nhiễm khuẩn huyết, viêm ruột, viêm phổi, suy thận cấp.
Trường hợp người vợ xuất hiện triệu chứng tương tự, sốt cao, rét run, tụt huyết áp, bilan nhiễm khuẩn tăng cao, chẩn đoán sốc nhiễm khuẩn, theo dõi nhiễm khuẩn huyết, viêm ruột, viêm phổi.
Nhiễm khuẩn, nhiễm độc ăn uống là bệnh truyền nhiễm cấp tính lây theo đường tiêu hóa.
Bệnh thường khởi phát đột ngột sau khi ăn phải thức ăn đã bị ô nhiễm bởi vi sinh vật, vi khuẩn trong quá trình bảo quản, chế biến, đặc biệt là thức ăn tươi sống chưa qua chế biến.
Đây là một vấn đề sức khỏe nghiêm trọng, gây nên tình trạng bệnh lý nguy hiểm có thể dẫn đến tử vong.
Nhanh chóng, cả hai trường hợp được điều trị tích cực tại khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Người bệnh được sử dụng thuốc kháng sinh phối hợp với sử dụng thuốc vận mạch liều cao.
Với tình trạng nặng hơn, điểm suy đa tạng là 9 điểm, tiên lượng tử vong khoảng 30%.
Người chồng được lọc máu liên tục để loại bỏ các chất độc có trong cơ thể.
Sau 36 giờ điều trị tích cực, cả hai người bệnh đáp ứng điều trị.
Người vợ đã thoát sốc, người chồng không cần lọc máu hỗ trợ, các chức năng dần cải thiện.
Theo bác sĩ, sốc nhiễm khuẩn hay sốc nhiễm trùng là giai đoạn nặng nhất của quá trình liên tục bắt đầu.
Từ đáp ứng viêm hệ thống do nhiễm khuẩn, nhiễm khuẩn nặng, sốc nhiễm khuẩn và suy đa tạng.
Ở giai đoạn này, tiên lượng người bệnh đã khá nặng, nguy cơ tử vong có thể lên tới 40 70%.
Với sự nguy hiểm của sốc nhiễm khuẩn nói riêng và nhiễm khuẩn huyết nói chung.
Ngay khi có các triệu chứng bất thường, người bệnh cần đến ngay các cơ sở y tế gần nhất để được can thiệp hỗ trợ kịp thời.
Hàng ngày, Bệnh viện Đặng Văn Ngữ vẫn thường xuyên tiếp nhận các bệnh nhân mắc bệnh do ký sinh trùng.
Trong số đó có bệnh nhân Lèo Thị Thìn, dân tộc Thái ở xã Mường Bố, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Thấy người bị mẩn ngứa và đau ở vùng bụng.
Kết quả siêu âm ổ bụng cho thấy kích thước gan của chị tăng hơn so với bình thường.
Nhưng không phát hiện có sán trong gan.
Bác sĩ yêu cầu chị phải đi khám định kỳ để theo dõi.
Cách đây hơn một tháng, cơn đau ở vùng bụng xuất hiện trở lại.
Và lần này đau nhiều ở hạ sườn phải, lan ra sau lưng, cảm giác rất khó chịu.
Quay lại bệnh viện tỉnh khám, chị Thìn được chẩn đoán mắc sán lá gan lớn.
Và được chuyển về Bệnh viện Đặng Văn Ngữ thuộc Viện Sốt Z Côn trùng Ký sinh trùng Trung ương để điều trị.
Những ngày nằm viện, được bác sĩ giải thích chị mới biết nguyên nhân mình bị nhiễm sán.
Là do thói quen ăn rau sống, ăn gỏi cá.
Đây là thói quen đã tồn tại từ lâu trong cách ăn uống của nhiều đồng bào dân tộc Thái.
Một trường hợp khác phải vào viện điều trị do nhiễm ấu trùng sán lợn ở não là bệnh nhân T ở Bắc Giang.
Anh Tê cho biết, đầu năm nay anh bắt đầu có biểu hiện đau đầu, mắt mờ, run chân tay.
Nghĩ nhiều đến bệnh về thần kinh nên anh đi khám ở nhiều nơi nhưng chỉ được chẩn đoán là do thiếu máu.
Cho đến tháng 5 vừa rồi, sau khi chụp CT mới phát hiện có ổ sán ở não.
Hiện anh Tê đã trải qua hai đợt điều trị, mỗi đợt kéo dài 20 ngày.
Sau đợt điều trị thứ ba khoảng 40 ngày, anh Tê sẽ được kiểm tra lại.
Nếu sán vẫn còn trong não thì phải tiếp tục điều trị.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Trung Dũng, trưởng khoa ký sinh trùng Viện Sốt Z.
Ký sinh trùng, Côn trùng Trung ương cho biết, nguyên nhân nhiễm ký sinh trùng phổ biến.
Do thói quen ăn uống chưa đảm bảo vệ sinh hoặc do tiếp xúc trực tiếp với vật nuôi như chó, mèo.
Các loại ký sinh trùng như sán thường có trong các loại rau thủy sinh như rau rút, rau cần, rau muống, rau cải xoong.
Những thực phẩm như thịt lợn tái chưa nấu chín, nem chua sống có nguy cơ nhiễm sán dây trưởng thành.
Ăn rau sống không đảm bảo vệ sinh có nguy cơ mắc bệnh ấu trùng sán lợn.
Sán lá gan khi vào cơ thể thường cư trú chính ở nhu mô gan, tuy nhiên sán có thể đi lạc chỗ.
Có những bệnh nhân chúng tôi tìm thấy sán lá gan lớn ở cơ thành ngực, bụng, cơ đầu gối, đùi.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Trung Dũng cho biết, khi nhiễm trứng của sán dây lợn, dưới tác dụng của dịch vị, dịch ruột sẽ nở ra thành ấu trùng.
Ấu trùng sẽ đi khắp cơ thể, tuy nhiên cơ quan phát hiện ra nhiều nhất là não.
Biểu hiện của nhiễm sán lá gan lớn thường là đau bụng, đau vùng thượng vị, vùng ức, cơn đau có thể lan ra đằng sau hoặc lan xuống dưới, rối loạn tiêu hóa.
Tuy nhiên cũng có người không có biểu hiện gì.
Với ấu trùng sán lợn, khi có nang sán trên não, bệnh nhân có thể có đau đầu kéo dài, nhìn mờ, có người bị co giật hoặc liệt nửa người.
Cả sán lá gan lớn và sán não đều gây ra biến chứng nguy hiểm cho người bệnh nếu không được chẩn đoán và điều trị đúng.
Để phòng bệnh do nhiễm ký sinh trùng, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Trung Dũng khuyến cáo, đơn giản nhất là ăn chín uống sôi.
Giữ vệ sinh cá nhân bằng cách rửa tay bằng xà phòng để không nhiễm trứng giun sán, vệ sinh nhà cửa và đồ.